Hóa thạch. Sự chuyển đổi của Đan Mạch sang một xã hội carbon thấp đặt ra nhiều bài học có thể áp dụng được cho Việt Nam. Quá trình này thường bị coi là tốn kém và khó khăn, nhưng trường hợp Đan Mạch cho thấy sự chuyển đổi này không chỉ giảm tiêu thụ năng lượng và giảm phát thải carbon, mà còn giúp tạo thêm việc làm.
Phát triển năng lượng bền vững là mục tiêu chủ yếu của nền kinh tế Việt Nam và chúng tôi có cam kết mạnh mẽ giúp đỡ Việt Nam giải quyết thách thức này.
Công việc này đòi hỏi một phương án toàn diện, có tính đến những mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đạt được nền kinh tế xanh hơn thông qua năng lượng bền vững là rất tốt đối với Việt Nam và vì vậy nó tốt cho tất cả chúng ta.
Đan Mạch đã hỗ trợ cho Việt Nam hơn 1,3 tỷ đô la viện trợ không hoàn lại để trợ giúp phát triển kinh tế xã hội.
Tháng 11 năm 2011, Đan Mạch cũng đã ký một tuyên bố chung với chính phủ Việt Nam với mục đích xây dựng quan hệ hợp tác đối tác chiến lược.
Trong các lĩnh vực biến đổi khí hậu, môi trường, năng lượng, tăng trưởng xanh.
Chương trình hợp tác đối tác năng lượng Việt Nam Đan Mạch do chính phủ Đan Mạch tài trợ.
Được Bộ Công Thương triển khai thực hiện từ năm 2017 đến hết tháng 6 năm 2020.
Với tổng nguồn vốn ODA viện trợ không hoàn lại là 21,6 triệu curon Đan Mạch, tương đương 3,15 triệu đô la Mỹ.
Mục tiêu của chương trình là hỗ trợ triển khai ứng dụng rộng rãi các cơ hội chuyển đổi carbon thấp.
Tối ưu về chi phí trong hệ thống năng lượng tại Việt Nam.
Hay như P4G, sáng kiến diễn đàn hợp tác cấp cao vì mục tiêu xanh toàn cầu 2030.
Là sáng kiến do Đan Mạch, Việt Nam, Chile, Ethiopia, Kenya, Hàn Quốc và Mexico khởi xướng. Cùng.
với tổng nguồn vốn oda viện trợ không hoàn lại là hai mươi một sáu triệu kuron đan mạch tương đương ba mười năm triệu đô la mỹ
Nhằm đáp ứng những nhu cầu chính yếu nhất của con người: lương thực, nước, nhà ở, năng lượng và sử dụng tài nguyên bền vững. To be attracting other funds. For example, as we said, these big $1 billion sort of funds which
Từ những chương trình hợp tác trên có thể thấy Đan Mạch đã hỗ trợ trong việc bảo đảm an ninh năng lượng tại Việt Nam.
tuy nhiên theo báo cáo gần đây của bộ công thương giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
2018-2022, hệ thống điện có khoảng 17.000 mW công không vào được theo dự kiến của quy hoạch điện 7 điều chỉnh.
Để có thể đáp ứng nhu cầu điện vào năm 2020, hệ thống điện cần phải huy động 5,2 tỷ kWh từ nhiệt điện dầu.
Đáng nói là trong trường hợp các tổ máy phát điện không đáp ứng được yêu cầu về độ tin cậy vận hành.
Hoặc không đảm bảo đủ nhiên liệu than khí thì Việt Nam có thể đối mặt với nguy cơ thiếu điện vào năm 2050.
Thưa quý vị và các bạn, các chuyên gia cũng như là những nghiên cứu trong nước và quốc tế.
Đều cho rằng Việt Nam có ưu thế lớn trong việc phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa Việt Nam và Đan Mạch trong lĩnh vực năng lượng.
Thì sẽ tạo tiền đề cho sự phát triển năng lượng tại Việt Nam.
Và để quý vị khán giả có được cái nhìn rõ hơn về những cơ hội trong phát triển năng lượng tại Việt Nam.
Cũng như những chia sẻ và kinh nghiệm của Đan Mạch.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Morten Beck.
Quốc vụ Khanh phụ trách lĩnh vực khí hậu, năng lượng và hạ tầng Đan Mạch.
Lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, Vương quốc Đan Mạch là một trong những quốc gia có nhiều bước tiến trong phát triển năng lượng.
Đặc biệt là năng lượng tái tạo.
Vậy thì ông có thể chia sẻ một số kinh nghiệm của Vương quốc Đan Mạch trong lĩnh vực này?
Chính phủ Đan Mạch đã đặt ra mục tiêu rất rõ ràng.
Đó là đến năm hai nghìn.
Phải giảm 75% lượng phát thải CO2.
Đây là mục tiêu mà chúng tôi chưa có đầy đủ các giải pháp để đạt được.
Vì vậy, câu hỏi đặt ra không phải là chúng tôi có thể làm gì.
Mà chúng tôi đặt câu hỏi cho các nhà khoa học.
Và yêu cầu tìm ra các giải pháp để làm được những điều cần làm.
Việc đặt ra những mục tiêu rõ ràng.
Chính là tạo các điều kiện cho thị trường.
Và khi chúng ta kiên định với các mục tiêu này.
Các nhà đầu tư sẽ sẵn sàng tham gia đầu tư.
Tuy nhiên, một điều kiện cần thiết nữa đặt ra.
Đó là chúng ta phải có.
Một khung pháp lý và luật pháp rõ ràng.
Để thị trường hoạt động.
Đến năm 2028, Đan Mạch sẽ có 100% hệ thống điện xanh.
Và đến năm 2030, 75% hệ thống năng lượng sưởi của chúng tôi.
Sẽ là năng lượng xanh.
Tức là cho tới năm 2000.
Tất cả các nhu cầu về năng lượng cơ bản của chúng tôi.
đã được đáp ứng bởi nguồn năng lượng tái tạo.
hôm qua việt nam đã tích cực phát triển năng lượng tái tạo
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về cơ hội phát triển cũng như là tiềm năng của lĩnh vực này?
cũng như tiềm năng của lĩnh vực này
Tôi nghĩ rằng Việt Nam còn rất nhiều tiềm năng.
Để có thể phát triển thị trường năng lượng một cách bền vững.
Ngay tại báo cáo triển vọng năng lượng Việt Nam năm hai nghìn hai mươi.
Mà chúng tôi vừa phối hợp với Việt Nam tổ chức.
Cũng đã cho biết Việt Nam có tiềm năng.
Về năng lượng tái tạo là rất lớn.
Trong đó tập trung vào điện mặt trời và điện gió.
Và nếu như Việt Nam biết cách để khai thác những điều này.
Thì việc phát triển năng lượng tái tạo sẽ rất tốt.
Với kinh nghiệm của Đan Mạch thì theo ông là Việt Nam.
Cần phải chuẩn bị gì để chúng ta có thể phát triển năng lượng bền vững?
Việt Nam chắc chắn sẽ hướng tới một nền kinh tế xanh trong tương lai.
Hiện tại Việt Nam cũng đã đầu tư vào năng lượng tái tạo.
Như điện mặt trời.
Nhưng chắc chắn Việt Nam còn một nguồn năng lượng tái tạo.
Có tiềm năng lớn.
Đó là năng lượng gió.
Nhưng có một vấn đề mà tôi nghĩ Việt Nam rất cần làm hiện nay.
Là việc tập trung phát triển mạng lưới truyền tải điện.
Nên phát triển và mở rộng thế nào.
Làm thế nào để đảm bảo tích hợp năng lượng tái tạo?
Vào hệ thống và đưa ra thị trường.
Riêng về tổng sơ đồ điện 8, hiện Việt Nam đang xây dựng.
Thì Đan Mạch có gợi ý gì?
Cho chính phủ của Việt Nam.
Tôi nghĩ là các kiến nghị của chúng tôi cho chính phủ.
Và các cơ quan hữu quan của Việt Nam.
Rất thống nhất với các kết luận.
Của báo cáo triển vọng năng lượng Việt Nam năm 2025.
Báo cáo triển vọng năng lượng Việt Nam 2019.
Là một dấu mốc của quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Trong việc mô hình hóa hệ thống năng lượng.
Báo cáo đề xuất các giải pháp cho rất nhiều thách thức. The opportunities that lie in development.
Mà Việt Nam đang phải đối mặt.
Đồng thời đóng góp cho việc xây dựng.
Quy hoạch phát triển điện lực quốc gia 8.
Các tính toán mới cho thấy làm cách nào.
Để Việt Nam có thể giảm mức phát thải carbon hàng năm.
Tới 39% vào năm 2050 so với các kế hoạch hiện tại.
Mức giảm này tương đương với 370 triệu tấn CO2.
Báo cáo cũng đã nêu rất rõ con đường đúng đắn.
Để phát triển cho Việt Nam là đầu tư vào hệ thống.
Truyền tải điện vào năng lượng tái tạo.
Và vào việc xác lập các điều kiện cần thiết cho thị trường.
Và khi làm những điều này, theo ý kiến của tôi,
Không phải là chúng ta phải bỏ ra chi phí.
Mà chính là chúng ta đang tạo ra cơ hội.
Cơ hội cho ngành năng lượng cũng như cho nền kinh tế Việt Nam.
Đây là vấn đề mà tôi nghĩ Việt Nam cần làm và nên làm.